Cơ quan hải quan Hồng Kông Trung Quốc đã phát hiện vụ buôn bán methamphetamine lớn nhất từ trước đến nay.
Ước tính trị giá là 640 triệu đô la Hồng Kông, khoảng 81 triệu đô la Mỹ.
Đồng thời bắt giữ ba người đàn ông và một người phụ nữ.
Khi kiểm tra các container nhập khẩu tại cơ sở kiểm định hàng hóa Quai Trung thuộc khu Tân Giới.
Lực lượng hải quan đã phát hiện một container đáng ngờ.
Qua kiểm tra, nhà chức trách phát hiện khoảng 100 túi có khả năng chứa methamphetamine.
Lô hàng này được gửi từ Mexico đến Hồng Kông, ngụy trang thành vỏ sò.
Sau đó được bọc trong xác và trộn với một số lượng lớn vỏ sò thông thường.
Sau 10 ngày theo dõi, cơ quan chức năng đã phát hiện hàng hóa được vận chuyển về cơ sở Photan.
Nơi cất giữ ma túy, đồng thời là trung tâm phân phối.
Hải quan Hồng Kông cho biết là tính từ năm 2022 đến tháng 10 năm 2023.
Tổng cộng nhà chức trách đã thu giữ được 5,3 tấn methamphetamine.
Và theo cơ quan này, hoạt động buôn bán methamphetamine có xu hướng gia tăng rõ rệt.